Với phương châm cấp ủy huyện nắm đến cơ sở, đảng viên cơ sở nắm đến từng hộ gia đình.
Những năm qua, Ban Thường vụ huyện ủy Con Rẫy tỉnh Kon Tum luôn quan tâm đến việc phân công cấp ủy huyện.
Phụ trách địa bàn xuống sinh hoạt tại các đảng ủy, tri bộ cơ sở để nắm tình hình và giúp các tri bộ.
Giải quyết những vấn đề khó khăn, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Tại cơ sở, đồng thời phân công các đảng viên phụ trách các hộ, nhóm hộ, hướng dẫn bà con làm ăn.
Phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo. Xã Đắc Tơ Re là một trong những xã đặc biệt khó khăn.
Của huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum, với trên 70% dân số là người đồng bào dân tộc thiểu số, đời sống.
Của nhân dân còn gặp nhiều khó khăn với tỷ lệ hộ nghèo chiếm hơn 50,6%. Ngay từ đầu nhiệm kỳ.
Đảng ủy xã đã phân công các đảng viên phụ trách các hộ, nhóm hộ tại tất cả các thôn làng đẩy mạnh.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, hướng dẫn bà con phát triển kinh tế, xóa nghèo.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm then chốt được cấp ủy Đảng đề ra. Trước là đảng viên xuống thăm gia đình chúng tôi nuôi heo, chăn nuôi thì năm thế nào mà được xong trong gia đình mình thì hướng dẫn.
Mình chân trồng cà phê, bón phân thì nào là làm sống được trong gia đình mình, phát triển kinh tế. Nhiều hộ dân cũng đã biết áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật vào trồng trọt và chăn nuôi.
Và được cải thiện đời sống và nhiều bà con thì cũng đã được là thuộc hộ khá giả trên địa bàn.
Theo thống kê của Ban Thường vụ huyện ủy Con Rẫy, Đảng ủy các xã thị trấn đã phân công hơn 1.000 đảng viên.
Phụ trách 657 nhóm hộ trên địa bàn huyện để hướng dẫn bà con tăng gia sản xuất, phát triển kinh tế gia đình.
Cũng như tìm ra những nhân tố mới tích cực để.
Từ đầu nhiệm kỳ, Đảng bộ huyện đã kết nạp được 322 đảng viên, đạt 80,5% chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Tổng thu nhập bình quân đầu người một năm ở khu vực nông thôn trên địa bàn là 16,85 triệu đồng.
Tăng thêm 2,34 triệu đồng so với cuối năm hai nghìn mười tám.
Cái việc mà đưa đảng viên vào sinh hoạt tại chi bộ nông thôn là vừa là nâng cao được cái năng lực.
Cũng như là cái sức.
Chiến đấu của đảng viên tại chi bộ, vừa là giúp cho đảng viên rèn luyện.
Cũng như là nắm rõ tình hình ở khu dân cư, từ đó có những cái quyết sách, những cái định hướng.
Cũng như có những cái kiến nghị, cái tham mưu mà nó phù hợp với tình hình thực tế ở địa phương.
Việc phân công đảng viên về sinh hoạt tại các tri bộ thôn cũng như phụ trách các hộ, nhóm hộ.
Đã giúp cho cán bộ phân công nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của người dân.
Đồng thời là chiếc cầu nối.
Làm công tác tuyên truyền, vận động đưa chủ trương chính sách của Đảng đến gần với người dân hơn.
Việc làm này đã và đang phát huy được hiệu quả tại một huyện nghèo Con Rẫy.